Còn tại Đồng Nai, để hỗ trợ bà con nhân dân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19.
Vào chiều ngày 3 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trao tặng 10 tấn gạo cho Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Xuân Lộc.
Số gạo này được trích từ nguồn đóng góp của tập thể cán bộ chiến sĩ và sự tham gia ủng hộ của các mạnh thường quân trên địa bàn.
Tại buổi tiếp nhận, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đã gửi lời cảm ơn những tình cảm của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai.
Đây là sự động viên rất thiết thực, kịp thời và hết sức quý báu.
Số gạo này sẽ được địa phương chuyển đến người dân có hoàn cảnh khó khăn.
bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch covid 19 trên địa bàn toàn huyện.
Trước đó, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã trao tặng 7.000 liều vaccine AstraZeneca cho huyện Xuân Lộc.
Để tiêm chủng cho thân nhân cán bộ chiến sĩ công an huyện.
Chức sắc, tín đồ các tôn giáo và đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Ngay sau khi trao tặng 10 tấn gạo, đoàn công tác công an tỉnh Đồng Nai đã về xã Xuân Định.
Và xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc để thăm hỏi, động viên và tận tay trao 200 phần quà.
Từ gian hàng không đồng của công an tỉnh cho bà con gặp khó khăn trong những ngày giãn cách xã hội.
Việc làm ý nghĩa này thể hiện tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái của tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đồng Nai.
Với mong muốn góp tấm lòng nhỏ, lan tỏa ý nghĩa lớn, đem lại sức mạnh cùng tỉnh nhà.
Vượt qua mọi khó khăn, bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân, sớm đưa nhịp sống trở lại bình thường.